Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ đối tượng truy nã Thạch Chan Sê Ray, 30 tuổi, quê tại tỉnh Trà Vinh.
Về tội cố ý gây thương tích khi đang lẫn trốn tại một công ty trên địa bàn.
Theo hồ sơ công an, do có mâu thuẫn từ trước nên vào tối ngày 24 tháng 5 năm
Tại ấp 1 xã Phú Hội, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Thạch Chan Serey đã cùng đồng bọn dùng hung khí chém anh Nguyễn Duy Khánh 30 tuổi và Nguyễn Thanh Toàn 26 tuổi.
Gây hậu quả anh Toàn bị thương tích 25%, còn anh Khánh 3%.
Sau khi gây án, Sơ Ray đến cơ quan công an đầu thú, khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Và bị khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn cho gia đình bảo lãnh, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Nhưng Serey đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Truy bắt Serey không có kết quả nên ngày 18 tháng 6 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Serey về tội cố ý gây thương tích.